Liên quan đến đề án đầu tư xe buýt đến năm 2020 theo hướng khuyến khích đầu tư phương tiện sử dụng nhiên liệu sạch.
Không gây ô nhiễm môi trường, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ đẩy mạnh việc phát triển các trạm nạp khí CNG.
Gắn với lộ trình đầu tư phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt của thành phố.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Giao thông Vận tải đánh giá thực tiễn hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
và hiệu quả của chính sách trợ giá trong thời gian qua, đồng thời hoàn chỉnh dự thảo quyết định phê duyệt đề án đầu tư xe buýt năm 2025.
Theo hướng khuyến khích đầu tư phương tiện sử dụng nhiên liệu sạch, không gây ô nhiễm môi trường.
Có số lượng và cơ cấu đoàn phương tiện phù hợp với kế hoạch phát triển vận tải hành khách công cộng thành phố đến năm 2030.
Đồng thời nghiên cứu cải tiến phương án đấu giá cho thuê quảng cáo trên thân xe buýt phù hợp với tình hình thực tế.
Tăng khả năng thu hút, tạo nguồn thu.
Ủy ban Nhân dân thành phố cũng sẽ đẩy mạnh việc phát triển các trạm nạp khí CNG gắn với lộ trình đầu tư phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt của thành phố.